Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã dẫn đầu đoàn công tác đi khảo sát tình hình tránh trú bão.
Và nơi sơ tán người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Phó Thủ tướng đã kiểm tra tình hình sơ tán, yêu cầu các lực lượng khẩn trương di rời dân.
Sinh sống tại khu vực ven biển, nhà tạm, không để bất kỳ người dân nào ở lại khu vực nguy hiểm.
Kiểm tra, gia cố chắc chắn nơi tránh chú bão tập trung, bảo đảm an toàn và đầy đủ.
Lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm.
Phó Thủ tướng động viên bà con yên tâm chấp hành đúng các yêu cầu về phòng chống bão.
Tuyệt đối không tự ý trở về nhà khi bão chưa tan.
Phó Thủ tướng yêu cầu lực lượng quân đội, công an nghiêm túc trực tại khu vực nhà dân.
Để bảo vệ tài sản cho bà con.
Cũng trong sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã kiểm tra khu vực bờ kè.
Đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Đà Nẵng và một số điểm sung yếu trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.